Vào dạng sáng ngày 5 tháng 9, tại xã biên giới Mường Lói, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đã xảy ra vụ việc.
Hơn 100 người sau khi đi ăn cỗ mừng nhà mới đã phải đi cấp cứu tại trạm y tế xã Mường Lói.
Trước sự việc trên, người dân vẫn chưa hết lo sợ bởi số người có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, bị tiêu chảy trên địa bàn vẫn chưa dừng lại.
Đến trưa nay 6 tháng 9, lượng bệnh nhân đến khám điều trị tại trạm y tế xã Mường Lói vẫn gia tăng.
Đây là những bệnh nhân bị nôn mửa, đau bụng, tiêu chảy do ăn cỗ mừng nhà mới tại gia đình anh Lò Văn Phênh ở bản Lói 2, xã Mường Lói, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
trước sự việc trên người dân vẫn chưa hết lo sợ bởi số người có biểu hiện đau bụng buồn nôn bị tiêu chảy trên địa bàn vẫn chưa dừng lại
đây là những bệnh nhân bị nôn mửa đau bụng tiêu chảy do ăn cổ mường nhà mới tại gia đình anh lò văn phanh ở bản lói hai xã mường lói huyện địa biên tỉnh địa biên tỉnh địa biên
Mường Lói là xã biên giới của huyện Điện Biên, nằm cách trung tâm thành phố Điện Biên Phủ gần 100 km. Vụ việc ngộ độc xảy ra trên địa bàn xã này là chưa từng có tiền lệ.
Đây là một bài học để người dân ở xã Mường Lói nói riêng, tỉnh Điện Biên nói chung cần nâng cao ý thức hơn nữa trong việc sử dụng nguồn thực phẩm có nguồn gốc rõ ràng, quá trình chế biến thức ăn cần bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.